Thưa quý vị và các bạn, đẩy mạnh thực hiện đề án 06 của Chính phủ từ ngày 20 tháng 6.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã triển khai cao điểm 90 ngày đêm cấp hộ chiếu phổ thông cho công dân.
Với phương châm là đảm bảo công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian cho công dân.
Đã qua 1/3 chặng đường, kết quả bước đầu ghi nhận quyết tâm nỗ lực rất lớn của toàn thể lực lượng xuất nhập cảnh trên cả nước.
Những vướng mắc phát sinh đã được điều chỉnh kịp thời, cùng với đó là sự sáng tạo, linh hoạt, đổi mới trong công tác tổ chức.
Đang mang dịch vụ công trực tuyến đến gần với người dân hơn.
Chỉ chiếm một góc khiêm tốn trong khuôn viên triển lãm 60 năm lực lượng cảnh sát nhân dân đang diễn ra tại Bảo tàng Hà Nội.
Nhưng sức hút của không gian này không hề nhỏ.
Tại đây, Cục Quản lý xuất nhập cảnh bố trí máy móc, phương tiện và cán bộ trực tiếp hướng dẫn hỗ trợ người dân.
Hoàn thành các bước đăng ký cấp hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến.
Với anh Hưng, trải nghiệm này rất thú vị và hoàn toàn khác biệt so với lần làm hộ chiếu trước đây. Trải nghiệm cái dịch vụ này nó rất tiện lợi. So với trước thì tôi vẫn phải mất thời gian đến nơi làm thủ tục, nhưng mà hiện tại thì bây giờ tôi có thể làm trực tuyến được trên đây.
Ngay tại triển lãm để hướng dẫn cho người dân và người dân có thể vào đây trực tiếp kê khai để xin được cấp hộ chiếu.
Nhanh nhạy nắm bắt cơ hội để mang đến cho người dân trải nghiệm thực tế.
Cùng với những kênh tuyên truyền khác, cách làm sáng tạo này đang góp phần mang dịch vụ công đến gần người dân hơn.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng như trên các nền tảng mạng xã hội.
Bằng các cái phóng sự rồi là video clip, làm thế nào để cho nhân dân dễ tiếp cận và dễ thực hiện.
Để đến khi thao tác đạt được cái hiệu quả cao nhất.
Lượng hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu trong thời gian vừa rồi tăng lên rất nhiều.
Và chúng tôi tự hào rằng là cái dịch vụ công mức độ 4 đã góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như là giảm tải lượng công dân đến nộp.
Hồ sơ trực tiếp tại các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Thuận tiện thấy rõ, số lượng người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến cấp hộ chiếu đã tăng lên đáng kể.
Sau 2 tháng triển khai qua cổng dịch vụ công, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tiếp nhận gần 15.000 hồ sơ.
Chiếm tỷ lệ 15 16% số công dân cấp hộ chiếu trong thời gian qua.
Tuy nhiên, thực tế triển khai cũng còn một số vướng mắc do công dân chưa cập nhật số căn cước công dân mới.
Trong hồ sơ thuê bao di động hoặc một số trường hợp đề nghị cấp hộ chiếu lần đầu lại chọn nộp hồ sơ tại cục.
Trong khi theo quy định là phải thực hiện ở công an cấp tỉnh.
Để thuận tiện, người dân nên nghiên cứu kỹ hướng dẫn được đăng tải rộng rãi trên website chính thức của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Qua 30 ngày đầu thực hiện cao điểm, tình trạng quá tải tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng Quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương đã giảm hẳn.
Thay vì đến nộp hồ sơ trực tiếp thì người dân đã quen với việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến, nỗ lực hết mình để phục vụ công dân.
Đó là quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng xuất nhập cảnh.
Qua cổng dịch vụ công, người dân có thể đăng ký cấp hộ chiếu ở bất cứ nơi đâu, bất cứ thời điểm nào.
Đồng nghĩa với việc lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cũng phải xử lý một khối lượng công việc rất lớn bất kể ngày đêm.
Ghi nhận thực tế thời gian này, số lượng hồ sơ làm hộ chiếu tăng đột biến.
Cao điểm có những ngày lực lượng quản lý xuất nhập cảnh phải xử lý đến 20.000 hồ sơ.
Nỗ lực gấp đôi, gấp ba để phục vụ người dân.
Các phòng xuất nhập cảnh đều huy động tối đa quân số, bố trí lực lượng hỗ trợ người dân ngay từ lối vào.
Chúng tôi cũng đã bố trí cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ để thực hiện cái việc là giải quyết tất cả các cái hồ sơ trong ngày cho đến tận 19 giờ 30 mỗi ngày.
Để đảm bảo là người dân.
Đều được giải quyết hết.
Cán bộ chiến sĩ cũng rất là vui vẻ hỗ trợ người dân.
Mình cảm thấy là ngoài giờ như này dù cực cho các cán bộ chiến sĩ nhưng mà thuận tiện cho người dân.
Chúng tôi hầu như phải dành toàn bộ thời gian trong giờ hành chính để tiếp nhận hồ sơ.
Hướng dẫn công dân nộp hồ sơ trực tiếp cũng như là trực tuyến.
Còn thời gian ngoài giờ hành chính.
Có nghĩa là trong các ngày lễ, ngày nghỉ và thậm chí là đến đêm thì lực lượng quản lý xuất nhập cảnh lúc đấy mới xử lý hồ sơ và cá thể hóa hộ chiếu rồi phát hành cho công dân.
Ở những địa bàn đặc biệt như miền núi Sơn La, trình độ người dân còn hạn chế.
Không chỉ hướng dẫn tận tình, cụ thể, cán bộ xuất nhập cảnh còn trực tiếp khai thông tin giúp bà con.
Việc phối hợp với các đơn vị chức năng thì chúng tôi cũng đã xây dựng trong kế hoạch.
Trong thời gian tới sẽ triển khai lực lượng.
Phối hợp với công an các huyện thành phố tổ chức tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đồng thời trực tiếp tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu và giấy thông hành biên giới Việt Lào cho công dân tại cơ sở.
Từ bộ phận tiếp nhận, xử lý hồ sơ cho đến in hộ chiếu để phát hành cho công dân.
Tất cả các khâu đều hoạt động hết công suất.
Những phát sinh về mặt kỹ thuật trong quá trình vận hành thực tế ở các địa phương.
Sẽ liên tục được báo cáo về Cục Quản lý xuất nhập cảnh để kịp thời hướng dẫn xử lý.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã triển khai một loạt hệ thống trang thiết bị, máy móc kỹ thuật, phần mềm.
Cũng như là hướng dẫn cho cán bộ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương.
Do đó là về mặt kỹ thuật chúng tôi cơ bản đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Và anh em cán bộ của công an các địa phương nhanh chóng làm chủ, tiếp cận được công nghệ mới, quy trình mới.
Và bắt tay ngay vào để thực hiện.
bắt tay ngay để thực hiện
90 ngày thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phát huy toàn bộ lực lượng xuất nhập cảnh.
Không những tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh mà toàn bộ địa phương.
Về từ thái độ tiếp khách, tiếp nhận hồ sơ và giải quyết hồ sơ.
Làm sao đáp ứng được đúng hẹn và đáp ứng được nhu cầu để cho công dân được cấp hộ chiếu cho đúng hẹn.
Và đạt kết quả tốt nhất để công dân xuất cảnh.
Công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian.
Lấy người dân làm trung tâm, lấy lợi ích của tổ chức cá nhân làm mục tiêu và động lực.
Thực hiện đề án 06, cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh cả nước đang nỗ lực ngày đêm.
Quyết tâm sớm về đích, đẩy mạnh chuyển đổi số vì nhân dân phục vụ.